Bệnh viện Ung Bướu thành phố Cần Thơ mới đây đã đưa vào hoạt động đơn vị y học hạt nhân trực thuộc bệnh viện.
Việc ra đời của đơn vị này đáp ứng việc tiếp nhận và điều trị các bệnh lý về ung thư ở Cần Thơ.
Và các tỉnh, thành phố khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Giúp giảm tình trạng phải chuyển viện lên thành phố Hồ Chí Minh như trước đây.
Đơn vị y học hạt nhân Cần Thơ có hai bác sĩ chuyên khoa về y học hạt nhân.
Và được trang bị hệ thống máy xạ Spec City trị giá hơn 16 tỷ đồng.
Hiện đại đầu tiên ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Hệ thống này sẽ giúp phát hiện các bệnh lý ung thư tuyến giáp.
Chẩn đoán các di căn sớm trong ung thư như di căn xương.
Ngoài lĩnh vực ung bướu, hệ thống máy Spect CT còn giúp chẩn đoán các bệnh lý về tim mạch.
Thần kinh, bệnh lý chức năng thận rất chính xác.
Sự ra đời của khoa y học đơn vị y học hạt nhân của Bệnh viện Ung bướu Cần Thơ.
Có vai trò rất quan trọng giúp ích cho những bệnh nhân hiện nay ở tại Bệnh viện Ung bướu Cần Thơ.
Được khảo sát bằng các phương tiện này, không phải chuyển đi bệnh viện tuyến trên.
Y học hạt nhân là phương pháp dùng dược chất phóng xạ đưa vào cơ thể.
Có vai trò vừa chẩn đoán, vừa điều trị nhiều căn bệnh trong đó có ung thư.
Trong điều trị ung thư, y học hạt nhân có vai trò rất quan trọng.
Ngoài việc khảo sát hình ảnh về xương, tuyến giáp và các bệnh lý khác.
Thì còn giúp điều trị các bệnh như ung thư tuyến giáp, cường giáp và ung thư di căn xương.